các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, công ty của ông Nguyễn Việt Hùng có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có một số người kiêm nhiệm chức danh bí thư cơ sở Đảng, chủ tịch công đoàn, bí thư đoàn thanh niên.
Ông Hùng hỏi, phụ cấp những chức danh này có tính đóng bảo hiểm xã hội không?
Vấn đề ông Hùng hỏi, Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh trả lời như sau.
Công ty ông Hùng thực hiện theo chế độ tiền lương do người sử dụng.
Lao động quyết định theo khoản 2 điều 89 Luật Bảo hiểm xã hội.
Thì căn cứ điều 30 thông tư 59 năm 2015 TT BLD TBXH phụ cấp lương theo quy định.
Tại điểm A khoản 2 điều 4 của thông tư số 47/2015 TT-BLD TBXH là các khoản phụ cấp lương.
Để bù đắp yếu tố về điều kiện lao động, tính chất phức tạp công việc, điều kiện sinh hoạt.
Mức độ thu hút lao động mà mức lương thỏa thuận trong hợp đồng lao động chưa được tính đến.
Hoặc tính chưa đầy đủ như phụ cấp chức vụ, chức danh, phụ cấp trách nhiệm, phụ cấp nặng nhọc.
Độc hại, nguy hiểm, phụ cấp thâm niên, phụ cấp khu vực, phụ cấp lưu động, phụ cấp thu hút.
Và các phụ cấp có tính chất tương tự.
Như vậy, căn cứ quy định trên, các phụ cấp ông Hùng nêu phải đóng bảo hiểm xã hội.
Công ty của bà Nhi Văn tại thành phố Hồ Chí Minh cung cấp các vật tư tiêu hao là ống mực đã qua sử dụng.
Bà Văn hỏi, trường hợp công ty không có thỏa thuận nào đối với khách hàng thì chủ nguồn thải sẽ được xác định thế nào?
Công ty của bà Văn làm thủ tục gì để chứng minh đây không phải là chất thải nguy hại?
Về vấn đề này, Bộ Tài nguyên và Môi trường trả lời như sau.
Theo quy định tại khoản 2 điều 12 thông tư số 36/2015 TT BTNMT ngày 30 tháng 6 năm 2015 của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Về quản lý chất thải nguy hại, nguyên tắc xác định chủ nguồn thải.
Trước hết căn cứ vào nơi phát sinh chất thải nguy hại.
Trường hợp cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ có phát sinh chất thải nguy hại bên ngoài cơ sở của mình.
Phải có văn bản thỏa thuận với tổ chức cá nhân quản lý nơi phát sinh.
Về việc lựa chọn giữa một trong hai đối tượng này để đăng ký chủ nguồn thải chất thải nguy hại.
Theo khoản 2 điều 7 Nghị định số 38/2015 NDCP ngày 24 tháng 4 năm 2015 của Chính phủ về quản lý chất thải và phế liệu.
Thì chủ nguồn thải chất thải nguy hại tự chịu trách nhiệm.
Về việc phân định, phân loại, xác định số lượng chất thải nguy hại.
Sau đó phải báo cáo và quản lý chất thải nguy hại.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân.
Đã nhận được 28 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và giao thông.
Khán giả Vũ Văn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thị Long, tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Bá Tý, Lê Minh Phượng, tỉnh Hà Tĩnh.
Đặng Trần Toàn, tỉnh Vĩnh Phúc có đơn khiếu nại bản án.
Khán giả Đặng Thị Mẫn, tỉnh Đắk Nông.
Nguyễn Thế Dũng, thành phố Đà Nẵng.
Lê Đình Toàn, Trần Quang Yên.
Ngô Thị Vân, Nguyễn Đức Sự, thành phố Hà Nội.
Nhân dân thôn Tu Lễ, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đình Đức, tỉnh Bắc Giang.
Đào Văn Hùng, tỉnh Nam Định.
Có đơn khiếu nại về nhà đất. Khán giả Trần Thị Thoa, thành phố Hải Phòng, Nguyễn Trường Giang, tỉnh Nghệ An có thư hỏi về chế độ chính sách. Trong.
Tuần đã có 5 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, Ủy ban Nhân dân huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên, Cục Quản lý Khám Chữa Bệnh Bộ Y tế, Ủy ban Nhân dân phường Hàng Bông, thành phố Hà Nội, Công an huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội. Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban Bạn đọc Báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình. Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a gmail.com, bạn đọc ng@nhandan.org.vn. Thưa quý vị và các bạn, vấn đề ô nhiễm môi trường khu công nghiệp Tằng Loỏng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Là điểm nóng từ nhiều năm qua vẫn chưa được giải quyết.
Mặc dù đã có nhiều nỗ lực để xử lý môi trường, nhưng xem ra những cố gắng của chính quyền địa phương.
Và các ngành chức năng vẫn chưa thực sự đem lại nhiều hiệu quả.
Hàng ngày người dân tại khu vực này vẫn phải sống với khói bụi, ô nhiễm nguồn nước.
Và có nguy cơ mắc nhiều căn bệnh nguy hiểm.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân. Khu công nghiệp Tằng Loỏng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, điều dễ nhận biết nhất ở đây là khói, bụi và đặc biệt là những mùi lạ của các nhà máy xử lý hóa chất, luyện kim. Những cột khói trắng, đen.
Vàng do phốt pho thoát ra và dòng nước suối có lúc chuyển màu xanh nhạt là đặc trưng của khu vực này. Môi trường tại khu công nghiệp.
Sản xuất hóa chất luôn trong tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng. Dòng suối này đã từ lâu không còn nhìn thấy cá hoặc một sinh vật nào khác có thể bơi được dưới nước.
Ban ngày, nhìn bằng mắt thường cũng thấy là nước đã bị ô nhiễm.
Không một ai ở đây dám rửa chân tay ở suối vì nước ở đây có mùi lạ, khá nhớt.
Rửa chân tay là mẩn ngứa và bị dị ứng.
Người dân sống xung quanh khu vực khu công nghiệp Tằng Loỏng.
Nhiều năm nay chỉ biết bất lực đợi cơ quan chức năng sớm giải quyết.
Cho họ được di dân đến vùng an toàn để ổn định cuộc sống.
Toàn bộ sương mù xuống thì lạnh thì coi những cái khí độc không thể bay đi được.
Độc có luẩn quẩn toàn bộ ở vùng chúng tôi ở đây.
Chẳng hạn như tổ dân phố 1 chúng tôi bị ảnh hưởng rất nhiều.
Đấy là khí, thế còn nước thải.
Bây giờ là DAB không sản xuất, thế nhưng luyện đồng sản xuất.
Nhưng không đây thải trực tiếp ra.
Nước lúc nào cũng như nước gạo. Đấy.
Khoảng độ một tuần nay rồi, đấy là nước thải.
Thế còn tôi nói rằng là về cái độc hại về tất cả các loại xe cộ ở đây.
Đấy, bây giờ là bụi.
Cứ mù mịt tối tăm này.
Thế coi trẻ em này, người già ở đây này.
Đây, ngay như cái bà ở đây.
Tôi nói rằng là không thở được.
Mà bị thì rất nhiều ảnh hưởng về coi như là viêm họng.
Đấy, thế cho nên là nhà cửa chúng tôi lúc nào cũng thế.
Lau cũng như là không lau.
Đấy, cho nên là bụi mù mịt.
Từ trước đến nay tôi ở đây lâu ấy.
Thì là mỗi lần mưa to là chỗ khu phố tôi không bị lụt.
Nhưng mà mỗi lần giờ cứ mưa to là khu phố tôi lụt.
Thường là cái đường bên này, cái đường này này.
Là lụt cao hàng mét.
Mà nước bùn với tất cả các rác thải chảy hết vào trong nhà.
Nhà dân cũng như là ngoài đầm thôi.
Về không khí ở đây thì nó quá ngột ngạt.
Chúng tôi thì nói thật về già tôi đã khó thở.
Chớ các trẻ con mà người lớn thật sự rất vất vả.
Công ty cổ phần hóa chất Đức Giang Lào Cai.
Là doanh nghiệp có sản lượng phốt pho vàng lớn nhất tại Việt Nam.
Đến nay, công ty cổ phần hóa chất Đức Giang Lào Cai.
Không chỉ đơn thuần sản xuất kinh doanh mặt hàng phốt pho vàng.
Mà còn mở rộng sang một số lĩnh vực.
Như sản xuất axit phosphoric.
Phụ gia thức ăn chăn nuôi, sản xuất phân bón vô cơ.
Mặc dù được đầu tư hàng chục tỷ đồng.
Để xây dựng và xử lý nước thải, khói bụi.
Nhưng không ai dám chắc là hệ thống này.
Luôn được vận hành hoặc trời mưa lớn.
Thì nước mặt cũng không thể xử lý hết được.
Và việc thoát ra ngoài môi trường là luôn có nguy cơ.
Hiện tại là chúng tôi đã đầu tư rất nhiều các công trình.
Để xử lý về môi trường.
Ví dụ như bên phốt pho là xử lý về bụi.
Chúng tôi đã đầu tư hệ thống lọc bụi tay áo.
Lọc bụi dòng xoáy để giải quyết vấn đề về bụi.
Về phần phốt pho.
Hiện tại là toàn bộ cái khói trắng.
Anh có thể nhìn thấy các cái nhà máy khác.
Thì khói của quá trình tinh chế.
Chúng tôi đến giờ này cũng đã xử lý được hết.
Còn duy nhất các anh có thể nhìn thấy.
Từ ngoài vào là Đức Giang, nhà máy sản xuất phốt pho.
Chỉ có duy nhất là khí ga cháy trên trời.
Đấy là cái về môi trường đối với nhà máy phốt pho.
Khu công nghiệp Tăng Long là khu công nghiệp tuyển khoáng.
Luyện kim, hóa chất được triển khai.
Từ những năm 80 của thế kỷ trước.
Khu công nghiệp này đã có nhiều đóng góp quan trọng.
Trong chuyển dịch cơ cấu và phát triển kinh tế.
Tạo việc làm, nâng cao thu nhập cho người dân.
Tuy nhiên, trong suốt quá trình phát triển.
Khu công nghiệp Tàng Lòng không chú ý đến vấn đề.
Bảo vệ môi trường khiến môi trường bị ô nhiễm nặng.
Cả khu công nghiệp Tàng Lòng có 15 nhà máy.
Thì có đến 5 nhà máy sản xuất hóa chất phốt pho.
Vì vậy, không khí bị ô nhiễm nặng.
Bởi bụi, CO, SO2, NH3, hơi axit, hơi kiềm.
Lượng chất thải rắn, chất thải nguy hại phát sinh.
Tại khu công nghiệp có xu hướng ngày càng gia tăng.
Với mức độ khá cao.
Nước thải sinh hoạt và công nghiệp.
Nước chảy tràn bề mặt của các cơ sở sản xuất.
Chưa được thu gom xử lý triệt để.
Đã có nhiều hành vi vi phạm hành chính.
Được các cơ quan chức năng kiểm tra, phát hiện và xử lý.
Như thực hiện không đầy đủ các nội dung.
Trong báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Đổ thải không đúng quy định về môi trường.
Quản lý chất thải nguy hại không đúng quy định.
Không thu gom xử lý nước thải, khí thải bụi.
Khu công nghiệp Tàng Lỏng ấy.
Là cái khu công nghiệp mà trọng điểm của tỉnh.
Quy hoạch tập trung các nhà máy sản xuất hóa chất và luyện kim.
Thì hiện nay thì có khoảng 15 trên 28 dự án.
Đã đi vào hoạt động.
Cơ bản các nguồn thải ở đây nó là tương đồng.
Thứ nhất là về cái khí thải.
Thì hầu hết các nhà máy công nghiệp.
Đều thải ra các nguồn thải có khí tương đồng.
Đặc trưng như là CO, CO2, SO2.
Để xử lý các thành phần này.
Thì hầu hết thì các nhà máy thì đều đã đầu tư.
Các hệ thống xử lý chất thải theo quy định.
Tuy nhiên thì nó có cái đặc tính là nó tương đồng.
Nên do vậy thì nó cộng hưởng.
Nó có tính chất là cộng hưởng.
Khi xả thải.
Nên là có ảnh hưởng đến.
Tác động đến cái môi trường xung quanh.
Việc đầu tư cái bãi chôn lấp.
Chất thải rắn của khu công nghiệp.
Tập trung của khu công nghiệp.
Thì cũng chưa được đầu tư.
Hiện tại thì cái nhà máy xử lý.
Nước thải chung của khu công nghiệp.
Đang đầu tư.
Thế còn lại là.
Một cái yếu tố nữa.
Nó gây đến cái ảnh hưởng.
Tiêu.

Đó là khí thải.
Mặc dù tất cả các nhà máy.
Đều có báo cáo đánh giá tác động.
Môi trường được phê duyệt.
Đều hoàn thành các công trình xử lý.
Môi trường và được cơ quan.
Chức năng nghiệm thu.
Đa phần các nhà máy ở dưới khu công nghiệp.
Báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Là được Bộ Tài nguyên Môi trường phê duyệt.
Chất thải rắn phát sinh.
Trong khu công nghiệp là rất lớn.
Bình quân mỗi ngày cả khu thải ra.
Tới gần 5.000 tấn.
Hiện nay, chất thải chỉ được lưu chứa.
Trong khuôn viên nhà máy và khu vực đất trống.
Trong khu công nghiệp hoặc được dùng.
Săn lấp mặt bằng, do vậy khi trời mưa.
Các chất thải hòa tan vào nước.
Thẩm thấu xuống đất.
Hoặc chảy tràn ra môi trường xung quanh.
Gây ô nhiễm môi trường.
Để giải quyết triệt đề vấn đề ô nhiễm môi trường.
Gây ảnh hưởng đến đời sống của cộng đồng dân cư.
Thì việc phát hiện và xử lý nghiêm.
Các hành vi gây ô nhiễm môi trường sống.
Là vấn đề phải được theo dõi thường xuyên.
Liên tục. Tuy nhiên.
Phương án hiệu quả nhất là di chuyển.
Tiếp 700 hộ dân trong vành đai.
Ảnh hưởng ô nhiễm môi trường ra khu vực.
An toàn, cách ly hoàn toàn khỏi.
Khu ô nhiễm môi trường. Nhưng việc này.
Cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Một phần chưa tìm được nguồn kinh phí.
Di dân ra khỏi khu vực ô nhiễm.
Một phần do người dân đã ở lâu đời.
Nguồn sống chính từ canh tác.
Nông nghiệp và kinh doanh buôn bán.
Thì đối với những cái hộ dân.
Mà nằm trong cái vùng lõi.
Giữa các nhà máy xen kẹp.
Các nhà máy thì tỉnh cũng đã.
Hoàn thành cái việc di chuyển, đưa.
Hộ ra khỏi khu vực ô nhiễm.
Và đã đưa ra cái khu tái định cư.
Đảm bảo khoảng cách an toàn theo quy định.
Và hiện nay thì các hộ dân này đã ổn định.
Đời sống và sản xuất.
Với những cái giải pháp.
Đồng bộ trong thời gian tới.
Thì tỉnh cũng sẽ.
Nghiên cứu và cho phép đầu tư.
Bãi chôn lấp chất thải.
Rắn tập trung của khu công nghiệp Tảng Lò.
Theo đúng quy chuẩn.
Và hoàn thành cái nhà máy xử lý nước thải tập trung.
Tiến tới sẽ đầu tư tiếp.
Thêm một cái hệ thống xử lý nước thải tập trung.
Nữa khu công nghiệp Làng Lò.
Hy vọng là có thể thu gom và xử lý.
Toàn bộ cái nước thải ở trong khu công nghiệp.
Đạt chuẩn trước khi thải ra môi trường.
Hy vọng rằng nó sẽ.
Môi trường khu công nghiệp.
Sẽ dần được cải thiện.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Đã duyệt đề án bảo vệ môi trường.
Nhưng vì chưa có kinh phí để thực hiện.
Do vậy, đề án này đến nay.
Chưa được triển khai.
Đối với khu công nghiệp Tàng Lòng.
Như xây dựng hệ thống thu gom nước thải.
Của tất cả các nhà máy.
Và đầu tư hệ thống xử lý nước thải tập trung.
Cho cả khu công nghiệp.
Xây dựng khu xử lý chất thải rắn tập trung.
Hỗ trợ di dân với tổng kinh phí.
Lên tới hàng ngàn tỷ đồng.
Trong khi chính quyền vẫn đang loay hoay.
Tìm nguồn kinh phí để giải quyết vấn đề ô nhiễm môi trường.
Tại Tằng Loỏng thì người dân nơi đây.
Từng ngày vẫn đánh cược sức khỏe của họ.
Với thời gian.
Và không còn cách nào khác, họ vẫn phải đợi chờ.
Trong một môi trường ô nhiễm.
Đến đây chuyên mục hộp thư truyền hình.
Của truyền hình nhân dân xin được tạm dừng.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.